Các nhà vườn trồng hoa tại đồng bằng sông Cửu Long hiện đang tất bật chuẩn bị nguồn hàng để đưa ra thị trường Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Ghi nhận tại nhiều vùng trồng hoa cho thấy, vụ Tết năm nay hoa kiểng miền Tây sẽ trúng vụ và chỉ một tuần nữa sản phẩm hoa Tết miền Tây sẽ được chuyển đi khắp nơi để tiêu thụ.
Làng hoa Sa Đéc tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp được mệnh danh là thủ phủ hoa cảnh của đồng bằng sông Cửu Long.
Đến rằm tháng Chạp, các loài hoa cảnh tại đây đang phát triển tốt, cho nụ đều đẹp.
Hầu hết hàng chủ lực như cúc mâm xôi, mai vàng, vạn thọ, hoa hồng, đồng tiền, các loại cây cảnh độc lạ đã được thương lái các nơi đặt hết.
Trong đó cúc mâm xôi vẫn là mặt hàng được ưa chuộng nhất. Hoa thì đang phát triển bình thường. Hiện tại vườn của tôi đã bán hết rồi, bán cho thương lái hết.
Tết Kỷ Hợi thành phố Sa Đéc sẽ cung ứng cho thị trường trên 3 triệu giỏ hoa cảnh các loại.
Theo các nhà vườn, mặc dù thời tiết khi xuống giống vụ Tết không mấy thuận lợi, nhưng càng đến gần Tết.
Thời tiết chuyển biến tốt.
Nên lượng hoa Tết sẽ bảo đảm tốt cả về chất lượng lẫn sản lượng.
Là vùng đô thị nên phường Long Tuyền, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ đã chú trọng phát triển nông nghiệp đô thị.
Với sản phẩm chủ yếu là hoa cảnh và rau an toàn.
Riêng hoa Tết năm nay của phường cũng có trên 60.000 giỏ gồm cúc Đài Loan, Vạn Thọ, Hồng Nhung. Sẽ xây dựng một số cái điểm dừng chân.
Tại những điểm đó thì chúng tôi xây dựng là thực hiện cái trồng rau hoặc là hoa kiển với cái quy mô khá lớn.
Người dân thì như qua kiển thì người khách du lịch sẽ tới được tham quan.
Người trồng hoa miền Tây đang phấn khởi với vụ hoa Tết năm nay.
Chỉ khoảng một tuần nữa, hoa Tết của miền sông nước sẽ được đưa đi khắp nơi để tiêu thụ.
Nhiều nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Đà Nẵng, Đồng Nai.
Để góp phần thêm hương sắc cho ngày xuân trên khắp mọi miền đất nước.